Trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh thì Bộ trưởng Bộ Công Thương đã đưa ra yêu cầu cung ứng đủ nguồn hàng thiết yếu cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, những tỉnh có dịch, đồng thời không để tình trạng thiếu điện trong bất cứ tình huống nào. Bộ trưởng Bộ Công

trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp ở tp hcm và các tỉnh có dịch đồng thời không để tình trạng thiếu điện trong bất cứ tình huống nào